Tối qua ngày 24 tháng 12 là lễ Giáng sinh hay còn gọi là lễ Thiên Chúa ra đời đã diễn ra trên khắp thế giới, trong đó có Việt Nam.
Đêm Noel không chỉ người theo đạo Thiên Chúa mong chờ mà nhiều người dân cùng háo hức.
Ghi nhận không khí đón Giáng sinh của người dân tại Hà Nội.
Trên mọi nẻo đường con phố của Hà Nội, vào thời điểm này, không khí đón Giáng sinh và đón chào năm mới đã rất rộn rã vui tươi.
Dịp lễ Giáng sinh năm nay lại trùng vào dịp nghỉ cuối tuần nên những hoạt động văn hóa văn nghệ càng đông vui nhộn nhịp. Năm nào thì mình cũng đi Noel, mà cái cảm xúc năm nay Noel với thời tiết nó rất là đẹp, nó chiều rất chiều lòng người. Cái khác với mọi năm khác, bởi vì mọi năm thì xe cộ đi lại, hôm nay thì.
Đi bộ hòa dòng với những người đi dạo và hòa với không khí Noel, mình cảm thấy năm nay nó bình yên và mình cảm thấy nó hạnh phúc hơn nhiều. Tại nhà thờ lớn, nhà thờ chính tòa của Tổng giáo phận Hà Nội, một trong những địa điểm chính trong địa bàn thủ đô tổ chức thánh lễ Giáng sinh lớn nhất.
Tại đây đã thu hút đông đảo người dân đến mừng thánh lễ cùng những người theo đạo Thiên Chúa.
Theo thời gian, dù không chính thức, nhưng ở Việt Nam, lễ Giáng sinh gần như được xem là ngày lễ chung và đã trở thành dịp sinh hoạt văn hóa cộng đồng nhộn nhịp, thắt chặt tình đoàn kết giữa những người theo các tôn giáo khác nhau.